Ngân hàng Liên doanh Lào Việt đã long trọng tổ chức lễ đón nhận huân chương lao động hạng nhất của nhà nước Lào.
Và kỷ niệm 20 năm ngày thành lập. Tham dự có Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu.
Tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu cho rằng Lào Việt Bank đang hoạt động rất có hiệu quả.
Góp phần tạo công ăn việc làm cho người dân và có nhiều đóng góp vào công tác an sinh xã hội.
Đồng thời khẳng định Lào Việt Bank xứng đáng là một trong những dự án hợp tác hiệu quả của mối quan hệ Lào Việt Nam trên lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Ghi nhận những nỗ lực đóng góp của Lào Việt Bank trong việc góp phần xây dựng và phát triển kinh tế Lào và mối quan hệ hợp tác kinh tế giữa hai nước.
Nhà nước Lào đã tặng huân chương lao động hạng nhất cho Lào Việt Bank, tặng huân chương lao động hạng nhì, hạng ba và huân chương hữu nghị cho Tổng Giám đốc.
Và một số cán bộ nhân viên Lào Việt Bank, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam trao tặng cờ thi đua của ngành.